Từ đầu năm đến nay, một số bệnh truyền nhiễm trên địa bàn thành phố Đà Nẵng diễn biến phức tạp.
Trong số đó thì bệnh sởi hoặc sốt phát ban nghi sởi cũng tiếp tục ghi nhận ca mắc mới.
Theo đó, tính đến hết tháng 4 năm nay, toàn thành phố ghi nhận hơn 170 ca sốt phát ban nghi sởi.
Và gần 70 trường hợp dương tính với bệnh sởi, số ca mắc xảy ra rải rác trên địa bàn.
Phần lớn đối tượng mắc bệnh là trẻ em dưới 5 tuổi do không tiêm vaccine sởi đúng lịch.
Tiêm không đủ liều hoặc trẻ chưa đủ 9 tháng để tiêm vaccine sởi mũi 1.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, để phòng bệnh sởi cho trẻ.
Các bậc phụ huynh cần đưa con đi tiêm vaccine sởi mũi 1 khi trẻ được 9 tháng tuổi.
Và tiêm phòng mũi 2 khi trẻ 18 tháng.
Sau đó tiêm bổ sung vaccine sởi khi có các chiến dịch tiêm vaccine sởi bổ sung trên diện rộng.